Ngày 20 tháng 7, một số phương tiện truyền thông phản ánh thông tin về trường hợp tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không cần đăng ký, không đúng đối tượng.
Ngay sau khi nhận được các thông tin này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Y tế và các cơ quan chức năng.
Giả soát, kiểm tra và làm rõ, nếu thông tin chính xác phải chấn chỉnh, xử lý theo quy định và rút kinh nghiệm ngay.
Dứt khoát không để tái diễn.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương thực hiện nghiêm yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng.
Bình đẳng, công khai, minh bạch, linh hoạt và hiệu quả.
Đặc biệt là chú trọng chỉ đạo và thực hiện chiến dịch tiêm vaccine bảo đảm đúng đối tượng, kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine, ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ.
Chấn chỉnh ngay và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Thưa quý vị, vào trưa nay, Sở Y tế tp Hà Nội cho biết.
Thành phố ghi nhận 14 trường hợp mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 9 trường hợp phát hiện tại cộng đồng, 5 trường hợp tại khu cách ly.
Tại Khánh Hòa, tỉnh này đã ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó mười hai ca phát hiện trong cộng đồng, 5 trường hợp đã tử vong do covid mười chín.
Sau khi phát hiện ba trường hợp dương tính với SARS cov hai tại xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Chính quyền và cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đã tạm thời phong tỏa một bản làng thuộc xã biên giới này.
Từ giờ ngày 21 tháng 7 với 200 hộ với 770 nhân khẩu là người đồng bào dân tộc thiểu số đang sinh sống.
Trong khi đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động chuẩn bị cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Lắc đã thành lập bệnh viện giã chiến quy mô 3.000 giường bệnh.
Tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chiều nay thông báo.
Từ ngày 17 cho đến ngày 20 tháng 7 có 36 ca tử vong do covid mười chín.
Đến 370, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 32 ca và hầu hết các ca tử vong đều có bệnh lý nền nặng.